Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong khoảng 2 ngày tới, các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của không khí lạnh dần suy yếu và lệch đông.
Tại các tỉnh Bắc Bộ trời nhiều mây và có sương mù.
Còn về tình hình nhiệt độ, trong ngày mai ở phía Đông Bắc Bộ cao nhất sẽ là từ 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó trong 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ có xuống tăng nhẹ, mỗi ngày khoảng từ 1 cho đến 3 độ.
Lưu ý là khoảng từ đêm ngày 31, toàn khu vực sẽ có mưa rào và rông.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới trời nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ vài nơi.
Lai Châu, Điện Biên và Lào Cai có thể sẽ có mưa rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 23 cho đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ trong ngày 30 và sang ngày 31 tăng thêm khoảng 3 độ nữa.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong chiều tối nay và ngày mai.
Khi khối không khí lạnh suy yếu thì mưa tại khu vực này cũng sẽ giảm.
nhiệt độ cao nhất sẽ là từ hai mươi năm cho đến hai mươi sáu độ

Trong 2 ngày cuối tháng, trời duy trì tình trạng nhiều mây, nhiệt độ sẽ tăng chậm dần mỗi ngày khoảng 1 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mưa rào vài nơi trong ngày mai.
Sau đó từ khoảng ngày 30 tháng 3 thì áp cao cận nhiệt đới có xuống lấn về phía tây.
Đầy vùng áp thấp dịch chuyển về ven biển khu vực Trung cũng như là Nam Trung Bộ.
Khiến mưa vừa mưa to có khả năng xuất hiện tại khu vực này.
Đợt mưa này có thể kéo dài đến 1-2 ngày trong ngày đầu tháng 4.
Vì nhiệt độ 3 ngày tới vẫn ổn định, đạt mức cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, do sự nâng lên của rãnh áp thấp.
Nên tại một số tỉnh ở Nam Tây Nguyên như Đắk Nông và Lâm Đồng.
Sẽ có mưa rào trái mùa giải rác, thời gian mưa chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Vào ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Sau đó từ khoảng ngày 31, mưa vừa mưa to diện rộng có thể sẽ xuất hiện.
Nam Bộ cũng có mưa rông trái mùa trong 3 ngày tới, tập trung về chiều tối và đêm.
Sau đó từ ngày 31, mưa vừa, mưa to diện rộng có thể xuất hiện.
nhiệt độ cao nhất trong vòng hai ngày tới sẽ là ba mươi một ba mươi bốn độ có nơi cao hơn